Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ hai năm 2017 do Ban Tổ chức Trung ương, Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Đài Truyền hình Việt Nam và Hội Nhà báo Việt Nam đồng tham gia tổ chức.
Nét mới của giải Búa Liềm Vàng năm 2017 là được các tỉnh, thành ủy, ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương quan tâm chỉ đạo triển khai ở các bộ, ngành địa phương nên đã thu hút rất nhiều cơ quan báo chí cũng như phóng viên, biên tập viên và cán bộ, đảng viên, nhân dân tham gia viết bài hưởng ứng giải.
Vì vậy, số lượng tác phẩm tăng nhiều. Qua hơn 9 tháng triển khai, cơ quan thường trực giải đã tiếp nhận tổng số 1.986 tác phẩm hợp lệ, tăng 813 tác phẩm, 69,3% so với lần đầu tiên tổ chức.
Các tác phẩm không chỉ do các tác giả ở trong nước mà còn có một số cán bộ, đảng viên đang công tác, học tập ở nước ngoài viết bài gửi về dự giải.
Bám sát những vấn đề thời sự, phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng năm 2017 với những chủ trương lớn và hành động quyết liệt, hiệu quả nhằm tiếp tục đổi mới tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu quả, hiệu lực và ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Về phòng chống tham nhũng lãng phí. Nhiều tác phẩm đã phản ánh toàn diện mối tương quan giữa xây dựng Đảng với xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hội đồng sơ khảo đã giới thiệu được 89 tác phẩm đưa vào chung khảo. Hội đồng chung khảo do đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam làm Chủ tịch Hội đồng đã lựa chọn ra 54 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Trong đó có 6 giải A, 8 giải B, 15 giải C và 25 giải khuyến khích. 15 cơ quan báo chí, tuyên giáo và tổ chức cấp ủy xuất sắc nhất được khen thưởng.

Đây không chỉ là niềm vinh dự, tự hào của các cá nhân nhà báo, phóng viên được nhận giải, mà còn là niềm vui, thành tích chung của các cơ quan, đơn vị dự giải lần này.
Là hành động thiết thực góp phần xây dựng Đảng ta thật sự trong sạch, vững mạnh, góp phần tuyên truyền sâu rộng, tạo sức lan tỏa, nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân khắp mọi miền đất nước về ý thức, trách nhiệm đối với công tác xây dựng Đảng.
Chiều ngày 3 tháng 2, đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đã về thăm, tặng quà và chúc Tết Mậu Tuất 2018 các gia đình chính sách, trẻ em, gia đình nghèo và nạn nhân chất độc da cam tại tỉnh Bến Tre.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao trên 3.500 suất quà Tết trị giá trên 2,5 tỷ đồng đến gia đình chính sách, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, gia đình nghèo và nạn nhân chất độc da cam.
Chủ tịch Quốc hội cũng dự lễ khánh thành và bàn giao 140.
Thủ đoạn của chúng chủ yếu là cậy phá khóa để trộm cắp tài sản vào ban đêm đến thời gian gần sáng.